Hưởng ứng lời kêu gọi của Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam về toàn dân tham gia ủng hộ phòng chống dịch COVID-19.
Tập đoàn Novaland vừa trao tặng Bệnh viện Nhân dân 115 nhiều trang thiết bị y tế chuyên dụng, cấp thiết để phòng dịch bệnh đạt hiệu quả cao.
Các thiết bị gồm 2 máy lọc máu liên tục, 5 máy giúp thở, 2 phòng cách ly áp lực âm với tổng kinh phí 10 tỷ đồng.
Những máy móc hiện đại tiếp nhận từ tập đoàn Novaland hỗ trợ Bệnh viện Nhân dân 115 trong điều trị suy hô hấp do Covid-19.
Đồng thời còn bảo vệ các nhân viên y tế, những người làm việc trong môi trường nguy cơ cao, không bị lây nhiễm, duy trì nguồn lực chăm sóc người bệnh.
Vừa qua, tập đoàn Novaland phối hợp nhiều đơn vị đã trao tặng 5.000 phần quà, ủng hộ hơn 6 tỷ đồng, góp phần bảo vệ sức khỏe cộng đồng.
Cùng chung tay phòng chống đẩy lùi dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh thành khác.